Thời gian qua, tình hình tội phạm làm giả giấy tờ văn bằng chứng chỉ vẫn còn phức tạp.
Đây không phải là chuyện mới nhưng tình trạng này đã diễn ra ngày càng nhiều.
Và cần phải xử lý nghiêm minh nhằm bảo đảm sự công bằng và góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ.
Các cơ sở y tế đảm bảo chăm sóc an toàn sức khỏe cho người dân.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Trần Thị Kiều Duyên.
Tuổi, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cuối năm 2014, Trần Thị Kiều Duyên mua bằng tốt nghiệp cao đẳng và bảng điểm học tập toàn khóa.
Chuyên ngành tài chính ngân hàng mang tên Trần Thị Kiều Duyên từ người làm bằng giả.
Theo tin nhắn điện thoại quảng cáo.
Từ bằng giả này, Trần Thị Kiều Duyên được nhận vào làm việc tại Ủy ban nhân dân xã.
Và tiếp tục sử dụng bằng giả trên để trúng tuyển vào kỳ tuyển dụng viên chức.
Cho các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng An ninh điều tra đã tiến hành trưng cầu giám định các tài liệu mà đối tượng sử dụng.
Kết quả xác định chữ ký và hình dấu trên đối tượng giám định là giả.
Không trùng khớp với mẫu so sánh thu được tại các cơ quan đã xác minh.
Bản thân thì cũng lo sợ là sẽ có một ngày phát hiện.
Nhưng mà bản thân cũng không có biết là hậu quả nó sẽ nghiêm trọng như thế này.
Vì suy nghĩ hồi đó cũng chỉ đơn giản là.
Khi mà phát hiện thì sẽ bị đuổi việc rồi thôi chứ không có suy nghĩ là.
Không hề biết là nó sẽ bị tới mức nạn như thế này.
Còn đây là hai anh em ruột Nguyễn Thanh Lâm 37 tuổi và Nguyễn Thái Dương 33 tuổi.
Ở xã Phổ An, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra làm rõ.
Hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Các đối tượng trên trước đó đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp.
Của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, giấy xác nhận quá trình thực hành.
Tại cơ sở y tế để nộp hồ sơ đề nghị và đã được Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh. Em có mua cái bàn của anh Trí và để nộp vô Sở Y tế để mà cấp chứng chỉ hành nghề cho hợp thức hóa cái công việc của em đang làm, bởi vì đứng ghế thì bắt buộc phải có chứng chỉ hành nghề.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá các ổ nhóm sản xuất.
Mua bán giấy tờ, văn bằng chứng chỉ giả với quy mô lớn.
Góp phần ngăn chặn hiệu quả loại hình tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn làm giả tài liệu con dấu ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Sử dụng kỹ thuật vi tính, con dấu giả, chất liệu in sao như thật nên khó bị phát hiện.
Bên cạnh đó, việc mua bán giấy tờ giả được thực hiện chủ yếu qua mạng xã hội.
Không có địa chỉ cụ thể, thông qua nhiều khâu trung gian nên khó khăn cho cơ quan điều tra.

Các đơn vị tuyển dụng cũng cần nâng cao trách nhiệm, có quy định cũng như cần xác minh chặt chẽ trong khâu tuyển lựa.
Có như vậy, tình trạng làm giả giấy tờ, văn bằng, chứng chỉ.